Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể vào sáng ngày 20 tháng 10.
Theo thông lệ thì kỳ họp cuối năm, Quốc hội thường tập trung nhiều hơn cho việc xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, tại kỳ họp lần này, công tác xây dựng pháp luật được chú trọng.
Trong những ngày họp đầu tiên, Quốc hội đã tập trung thảo luận về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự 2015.
Dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết về miễn, giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Theo chương trình kỳ họp trong tuần từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 10, tiếp tục sẽ có nhiều dự án luật quan trọng khác được Quốc hội thảo luận và cho ý kiến.
Vào thứ Hai ngày 24 tháng 10, Quốc hội sẽ thảo luận, lắng nghe giải trình ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đấu giá tài sản và dự án luật tín ngưỡng tôn giáo.
Trong 2 ngày 25 và 26 tháng 10, Quốc hội sẽ dành toàn bộ thời gian của mỗi ngày để thảo luận, lắng nghe giải trình của dự án luật về hội.
Và tiếp tục thảo luận lắng nghe giải trình về dự án luật.

7 tháng 10, Quốc hội làm việc tại hội trường, nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của dự án luật quản lý ngoại thương, dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi, dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Sau đó Quốc hội thảo luận tại tổ.
Trong ngày làm việc cuối cùng của tuần ngày 28 tháng 10, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về các báo cáo về công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng.